Chiều nay ngày 9 tháng 11, Quốc hội làm việc tại hội trường, nghe các bộ, ủy ban trình bày tờ trình và báo cáo thẩm tra.
Dự thảo nghị quyết về việc thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Và dự án luật sửa đổi bổ sung danh mục ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện của luật đầu tư.
Báo cáo thẩm tra dự thảo nghị quyết về việc thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài tại Việt Nam cho thấy.
Đa số đại biểu đều đồng tình với dự thảo và cho rằng việc cấp thị thực đáp ứng nhu cầu phát triển và hội nhập của đất nước.
Thể hiện chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước trong việc mở rộng quan hệ với các nước.
Tuy nhiên cũng có ý kiến cho rằng cần phải xem xét kỹ việc áp dụng thí điểm cấp thị thực điện tử cho tất cả người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Nhất là trong điều kiện tình hình thế giới hiện nay đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Hoặc chỉ thí điểm áp dụng việc cấp thị thực đối với người nước ngoài ở một số quốc gia có quan hệ truyền thống với Việt Nam.
Và các quốc gia đã ký các công ước về ngoại giao liên quan đến vấn đề này.
Một số ý kiến khác cho rằng dự thảo nghị quyết chưa đánh giá được hết khó khăn khi thực hiện nghị quyết cũng như những tác động đến quốc phòng an ninh.
Trong phiên họp chiều nay, Quốc hội đã nghe báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi, bổ sung danh mục ngành nghề đầu tư kinh doanh.
Có điều kiện của luật đầu tư, với đa số ý kiến tán thành việc bãi bỏ điều kiện kinh doanh đối với một số ngành nghề như.
Kinh doanh dịch vụ đào tạo đại lý bảo hiểm, kinh doanh dịch vụ tư vấn xác định giá trị doanh nghiệp để cổ phần hóa.
Kinh doanh dịch vụ, bồi dưỡng nghiệp vụ quản lý dự án đầu tư xây dựng, kinh doanh dịch vụ quản lý vận hành hệ thống chiếu sáng, cây xanh, vân vân.
Còn lại đối với một số ngành nghề khác thì có thể hợp nhất để phù hợp với sự phát triển chung.